Tại Cà Mau, Chi cục Kiểm lâm tỉnh Cà Mau cho biết, nắng nóng gió mạnh kéo dài trong những ngày qua đã làm cho lâm phần rừng tràm và rừng tại các cụm đảo trong tỉnh bị khô hạn gay gắt, nguy cơ xảy ra cháy rất cao.
Toàn bộ lâm phần rừng tràm và rừng tại các cụm đảo trên địa bàn tỉnh Cà Mau là hơn 44.000 hectare.
Nguy cơ xảy ra cháy rừng chiếm hơn phân nửa diện tích, trong đó có hơn 11.000 hectare báo cháy cấp 4, cấp nguy hiểm và cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Cơ quan chức năng Cà Mau dự báo, trong những ngày tới, toàn bộ diện tích rừng trong tỉnh tiếp tục khô kiệt, mức cảnh báo cháy cực kỳ nguy hiểm sẽ gia tăng bởi thời tiết tiếp tục khô hạn gay gắt.
Hiện các đơn vị chức năng, các chủ rừng tại Cà Mau đã tiến hành khẩn trương và nhiều giải pháp đồng bộ nhằm chủ động ứng phó với mùa khô năm 2017 và để hạn chế thấp nhất số vụ cháy rừng có thể xảy ra.